Bản tin sẽ mở đầu với các thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý.
Một vụ nhuộm đất đỏ cho khoai tây Trung Quốc, sau đó dán tem mác sản phẩm Đà Lạt để biến hình thành khoai tây Đà Lạt.
Cách buôn bán gian dối phi đạo đức này đã bị phát hiện tại một cơ sở bán nông sản ở tỉnh Lâm Đồng.
Cụ thể vào khoảng 14 giờ chiều qua ngày 21 tháng 8, Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang một vụ nhuộm đất đỏ cho khoai tây Trung Quốc.
Ngay tại chợ nông sản Đà Lạt đóng tại phường 11 thành phố Đà Lạt.
Thời điểm lực lượng công an bắt quả tang hai người làm thuê cho bà Đoàn Thị Trẻ, 62 tuổi, trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt.
Chủ quầy số 19 chợ nông sản Đà Lạt đang thực hiện công đoạn nhuộm đất cho khoai tây Trung Quốc.
Cách làm của nhóm người này là cho khoai tây vào máy quay để trà bớt vỏ, phun nước cho ẩm ướt, sau đó rắc đất đỏ phủ đều lên khoai tây.
Mỗi mẻ quay được khoảng 100 kg và thời gian chỉ từ 3 đến 5 phút là hoàn thành.
Khoai tây sau khi khô sẽ đóng gói, dán tem do Ban Quản lý chợ nông sản phát hành.
Trọng lượng từng bao theo yêu cầu của mối hàng và chủ yếu xuất về thành phố Hồ Chí Minh.
Với cách làm như vậy, lợi nhuận mà bà Chè thu được sẽ là gấp đôi với giá mua vào.
Bà Trẻ lý giải việc nhuộm đất cho khoai tây Trung Quốc là do yêu cầu của các mối hàng và làm vậy để cho dễ bán.
Lô hàng khoai tây Trung Quốc 28 tấn này được bà Chè nhập về với giá chưa đầy 4.000 đồng một kg.
Và sau khi nhuộm đất thì sẽ xuất bán với giá trên 8 đồng một kg.
Hành vi gian lận nhuộm đất đỏ cho khoai tây Trung Quốc để đánh lừa người tiêu dùng là khoai tây Đà Lạt.
Đã và đang làm ảnh hưởng đến uy tín và chất lượng của khoai tây Đà Lạt.
Một loại nông sản từ lâu đã được người tiêu dùng cả nước ưa chuộng.
Ngày hôm qua, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô chở số lượng lớn sụn gà không rõ nguồn gốc.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc đang làm nhiệm vụ tại km 861 500 thuộc địa phận thị trấn Phú Lộc.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đã phát hiện.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 43C 10825 do tài xế Lê Anh Tuấn.
Trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe kiểm tra.
Và phát hiện trên xe chở 12 thùng xốp bên trong chứa 840 kg sụn gà, không có hóa đơn chứng từ.
Không có giấy chứng nhận kiểm dịch an toàn thực phẩm và không có nguồn gốc xuất xứ trên bao bì.
Hiện trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đã bàn giao cho phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh để xử lý theo thẩm quyền.
Công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương hiện đang tạm giữ để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm đối với hai đối tượng là Nguyễn Bá Dương.
Trú tại tp hcm và Đoàn Thế Nam quê ở tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra hành chính tại tiệm cầm đồ Đại Dương, khu phố Tân Long, phường Tân Đông Hiệp.
Thị xã Dĩ An do Nguyễn Bá Dương làm chủ, công an thị xã Dĩ An phát hiện đối tượng Dương và Đoàn Thế Nam.
Là người quản lý tiệm cầm đồ cho Dương đang tàng trữ một cá thể gấu có trọng lượng 3,7 kg.
Và một số sản phẩm động vật hoang dã.
Qua làm việc, Dương khai nhận số động vật và sản phẩm động vật hoang dã trên là của em trai tên Nguyễn Bá Cường.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Bá Cường, cơ quan công an tiếp tục thu giữ 3 tấm da hổ.
Túi màu xanh đen, 70 lọ thủy tinh chứa chất lỏng màu xanh đen nghi là mật gấu.
Và nhiều sản phẩm nghi được làm từ ngà voi, răng và xương động vật.
Hiện công an thị xã Dị An đã triệu tập đối tượng Nguyễn Bá Cường để làm việc.
Đồng thời tiến hành các thủ tục giám định, thu thập chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ phóng viên của INTV tại tỉnh Đắk Lắk ngày hôm nay cho biết.
Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Bắt quả tăng một xe tải đang vận chuyển 14 tấn hàng lậu.
Ghi nhanh của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Từ nguồn tin báo của nhân dân, tại km số 1729 trên đường Hồ Chí Minh.
Đội quản lý thị trường số 4 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Krông Búk.
Phát hiện chiếc xe tải biển kiểm soát 81C 04671 chở đầy hàng lậu. Thì đội phối hợp với trạm.
ghi nhanh của phóng viên kinh tế và tiêu dụng

Ở thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hải khai nhận được thuê chở số hàng trên từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Gia Lai để tiêu thụ.
Tôi có nhận qua điện thoại cái lô hàng ở quận Bình Chánh.
Khi trở về Gia Lai thì qua địa phận Krông Búk.
Thì gặp cảnh sát giao thông với ban quản lý thị trường tạm giữ.
Tôi nhận chở một kiện hàng như thế là 60.000 đồng.
Nhưng khi lực lượng này mà bắt giữ, tạm giữ.
Thì tôi điện qua số điện thoại lại thì không gọi được nữa.
Theo Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk.
Thì đây là vụ vận chuyển hàng lậu thuộc danh mục cấm nhập khẩu lớn nhất từ trước đến nay.
Được phát hiện khi qua địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Hiện các đơn vị chức năng đã lập biên bản tạm giữ 14 tấn hàng lậu trên.
Để tiếp tục mở rộng xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước tình trạng khan hiếm sách giáo khoa ở một số thành phố lớn.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho biết đã tăng cường một số giải pháp.
Đồng thời lập đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh của người dân về việc này.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho biết.
đã lập đường dây nóng với số điện thoại chín bảy ba một chín năm năm năm năm
Để tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Về việc mua sách giáo khoa phục vụ cho năm học mới trên khắp cả nước.
Để giải quyết tình huống thiếu sách giáo khoa cục bộ.
Mà báo chí và người dân phản ánh trong mấy ngày vừa qua.
Hiện Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã cho cung ứng bổ sung các đầu sách giáo khoa còn thiếu.
Đặc biệt là các sách lớp 1, lớp 6 và lớp 10.
Đồng thời chuẩn bị các phương án triển khai in gấp, vận chuyển nhanh.
Sách giáo khoa đến các đại lý, nhà sách.
Để phục vụ cho người dân khi cần thiết.

xem tuyển sẻ của người việt nam đi đấu

Tiếp thì nó hay biết mấy luôn. Ở.
Rất là buồn và tiếc nuối khi không được xem tuyển trẻ Việt Nam thi đấu. Tivi mà không truyền cái.
Cái trận đấu của U23 thì tôi thấy là hơi tiếc. Tôi thấy đấy là tại sao năm ngoái ta mua được bản quyền mà năm nay bảo đắt.
Thì tôi thấy là cần xem lại, xem xét lại cái nhà tôi mua xem.
Việc mua bản quyền các giải đấu quốc tế thì nó phụ thuộc vào hai yếu tố. Yếu tố
Yếu tố đầu tiên nó phụ thuộc vào cái mục tiêu của các đơn vị tổ chức giải. Yếu tố thứ hai.
Đó là khả năng đáp ứng của các đơn vị truyền hình.
Các nhà tổ chức giả thì họ thường đặt mục tiêu.
Rằng có những đơn vị họ mặc định rằng bán bản quyền.
Cho các đơn vị mang tính phổ cập như là đài truyền hình.
Ra có những đơn vị thì họ đặt mục tiêu là kiếm lợi nhuận.
Bất cứ một đơn vị nào có thể trả được mức giá của họ.
Thì họ sẽ bán.
Vâng ạ, không phải nghi ngờ gì khi chúng tôi phải nói rằng.
Bản quyền phát sóng ASEAN là cụm từ nóng nhất.
Trong một tuần trở lại đây.
Trước những màn trình diễn.
Tuyệt vời của U23 Việt Nam trong hồi đầu năm nay.
Thì khán giả hồi hộp chờ đón.
Từng đường bóng của các cầu thủ trẻ.
Tại Indonesia. Tuy nhiên thì người hâm mộ.
Đã rất buồn trước thông tin Đài Truyền hình Việt Nam.
Tuyên bố không mua được bản quyền phát sóng.
Theo đó, lý do mà đơn vị này đưa ra.
Là do giá chào mời quá cao.
Vượt quá khả năng tài chính của VTV.
Về góc nhìn kinh tế.
Quan điểm này hoàn toàn có cơ sở.
Bởi thứ nhất, nếu Đài Truyền hình Việt Nam.
Đồng ý mua bản quyền với mức giá cắt cổ.
Lần sau, đối tác hoàn toàn.
Có thể tiếp tục nâng giá lên thêm.
Thứ hai, nếu như số tiền VTV.
Bỏ ra để mua bản quyền.
Mà những lợi ích, những giá trị.
Mang lại chỉ bằng.
Thậm chí là thấp hơn số tiền bỏ ra.
Thì vô hình chung họ đang làm.
Kinh tế ngược.
Chúng ta cũng không thể nói rằng là.
Việt Nam không mua.
VTV không mua.
Thì các cái nhà phân phối.
Các ban tổ chức giải sẽ bị lỗ.
Trong cái việc mà định giá bản quyền truyền hình.
Họ đã tính hoàn toàn.
Tính đến cái nhu cầu của thị trường Việt Nam.
Họ phân tích cái khả năng đáp ứng của thị trường Việt Nam.
Và họ tính cả cái.
Áp lực từ dư luận.
Thì tôi nghĩ rằng là những cái đơn vị.
Mà chúng ta mặc định rằng là bản quyền truyền hình.
Là một thứ hàng gọi là hàng xa xỉ, hàng cao cấp.
Thì phần đa.
Họ sẽ không bao giờ giảm giá.
Có giảm giá chỉ trong cái phạm vi cho phép thôi.
May mắn thay, thông tin Đài Tiếng nói Việt Nam.
VOV đã nắm bản quyền.
Phát sóng của ASIAD 2000.
Trên lãnh thổ Việt Nam.
Như ánh sáng phía cuối con đường.
Giúp thỏa cơn khát cho người hâm mộ.
Theo đó, những người yêu bóng đá.
Có thể xem các cuộc tranh tài đang diễn ra.
Tại Indonesia tại kênh VTC3.
Nghe tường thuật trực tiếp.
Tại các kênh sóng phát thanh của VOV.
Và ứng dụng cho Smart TV.
Và nếu chúng ta là làm cái việc này ấy,
Vì công chúng.
Những người hâm mộ thể thao.
Trong đó có bóng đá.
Thì chắc là cũng phải có được cái sự chia sẻ.
Cái lực lượng trong xã hội.
Đặc biệt là khu vực doanh nghiệp.
Và các cái đồng nghiệp phát thanh truyền hình khác ấy.
Nếu như các bạn muốn có thêm sóng.
Ở địa phương của mình.
Ở địa bàn của mình.
Thì các bạn có thể lấy trên trực tiếp.
Lên sóng của chúng tôi.
Trên các cái app của chúng tôi.
Nhưng mà phải là lấy từ sóng của đài. Và.
Và cũng phải dẫn đây là của đài.
Tiếng nói Việt Nam.
Hoặc là của đài truyền hình VTC.
Hoặc là của kênh VOV TV.
Tức là phải nắm rõ.
Và không được vi phạm bản quyền.
Bởi vì bản quyền.
Là vấn đề thuộc luật rồi, luật lệ.
Thì không thể mình vi phạm được.
Vâng, như vậy là vào chiều mai.
Ngày 23 tháng 8 thì người hâm mộ.
Có thể bật kênh VTC3 để thưởng thức.
Những đường bóng của U23 Việt Nam.
Trong vòng 1 tám tại Indonesia.
Tuy nhiên thì trước khi ghép lại.
Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn lưu ý quý vị thêm một điều.
Đó là khi một chủ thể đã có được bản quyền phát sóng.
Hợp pháp giải thể thao.
Những hành vi phát sóng lậu.
Phát chui mà không xin phép.
Dù qua bất kể kênh nào.
Truyền hình, Facebook hay YouTube.
Thì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Và rất có thể là những người điều hành.
Các kênh này thì sẽ phải đối mặt.
Với những vấn đề pháp lý nghiêm trọng.
Hành vi đó là vi phạm.
Theo khoản 8 của điều 30.
Luật sở hữu trí tuệ.
Theo tôi đó thì là.
Cụ thể là phát sóng chương trình.
Mà coi như là không có bản quyền.
Thì là sẽ vi phạm cái quyền.
Chủ thể có quyền được phát sóng.
Về cái nâng cao ý thức.
Tức là chúng ta phải biết rằng.
Tức là phải tôn trọng cái quyền tác giả ở đây.
Đó, chúng tôi đề nghị là chúng ta phải nâng cao ý thức.
Cho người dân là lúc nào cũng phải.
Tôn trọng cái quyền tác giả của người ta.
Thì mới đúng pháp luật.
Nhưng tôi nghĩ rằng là nhưng cái việc mà VTV.
Chính thức từ bỏ bản quyền ACH.
Thì nó sẽ mang đến chúng ta một cách tiếp cận mới.
Lâu nay thì chúng ta biết rằng là.
Phần lớn các cái sự kiện.
Bóng đá quan trọng.
Thì chúng ta đều mặc nhiên.
Theo dõi các sự kiện đó.
Trên đài truyền hình quốc gia.
Nhưng biết đâu đó thì sắp tới đây.
Thì chúng ta phải quen với một thực tế mới.
Đó là đài truyền hình quốc gia có thể không tường thuật.
Những cái trận, những cái giải đấu mà chúng ta.
Nghiễm nhiên chúng ta nghĩ rằng là chúng ta hưởng miễn phí.
Thưa quý vị và các bạn.
Có một ngôi làng nằm cạnh con sông Nhuệ.
Từ đầu đã nổi tiếng với nghề mộc.
Chạm trổ tượng Phật và công việc này đã giúp cho người dân trong làng có thu nhập ổn định.
Sản phẩm của làng nghề cũng thật tinh xảo.
Cung cấp khắp cả nước.
Nhiều mẫu mã và còn xuất khẩu ra cả nước ngoài.
Hãy cùng Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay.
Đến với làng nghề điêu khắc truyền thống Dư Dụ.
Ở xã Thanh Thùy, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Để hiểu thêm về nghệ thuật độc đáo này.
Và đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Cũng xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai.
Làng nghề điêu khắc gỗ Dư Dụ.
Với sản phẩm chính là những hình tượng Phật Di Lặc.
Đạt Ma, tượng tiên nữ, tượng phù điêu.
Đây là những biểu tượng mang lại sự yên ấm.
Thanh bình, no đủ, may mắn.
Với nhiều mẫu mã, kiểu dáng.
Mang đậm dấu ấn tài hoa của người thợ.
Đã tạo nên sự hấp dẫn đặc biệt.
Cho các sản phẩm của điểm du lịch làng nghề truyền thống này.
Qua rất nhiều công đoạn.
Từ lúc phôi gỗ mà xẻ gỗ.
Các cái vào rồi mới đi vào đục.
Rồi mới đi phá các cái.
Rồi mới.
Đi vào hoàn thiện được.
Nó vào mất rất là nhiều bước.
Những công đoạn, nhiều rất nhiều công đoạn.
Từng mỗi ngày một công đoạn.
Một người phá, người gọt, người.
Còn đánh giáp cái nữa.
Quan trọng cái hàng là.
Rất là phải người tỉ mỉ.
Hoàn thiện.
Những người phải có người.
Tay nghề cao, khéo tay.
Được.
Có những cái khuôn mặt diễn ấy.
Thì này người ta làm cái diện.
Thì nó mới thành hồn được.
Nghề này thì nó phải cần cù chịu khó.
Vì cái này nó đòi hỏi nhiều thời gian.
Nghề thủ công mà.
Làm thì cứ làm suốt ngày thôi.
Miệt mài.
Chứ còn nếu mà cái nghề này mà cứ đứng lên ngồi xuống.
Không làm được.
Đường nét sắc sảo thì nó do tùy từng người thợ.
Có những người thì có khi làm suốt đời chả làm được đẹp.
Nhưng mà có người thì người ta đã làm là.

Còn để mà một pho tượng đẹp.
Thì trước tiên phải là.
Kênh cắm.
Và tỷ lệ đúng chuẩn.
Quan trọng những người tỉ mỉ.
Là được thôi.
Phải học.
Qua học.
Lâu năm thì mới làm được.

Người ta thường nói khi tìm hiểu về nghệ thuật điêu khắc Việt Nam.
Nhất định phải tìm về với làng nghề.

Có lẽ rất đúng khi tận mắt chứng kiến.
Những tác phẩm điêu khắc tượng gỗ tinh xảo.
Và sự cần cù, tỉ mỉ.
Trong từng sản phẩm của những người thợ nơi đây.
Làng nghề tuy đã.
Trải qua nhiều thăng trầm nhưng những.
Người thợ điêu khắc gỗ vẫn ngày đêm miệt mài.
Sáng tạo, say sưa mang cái đẹp.
Đến với cuộc sống để những sản phẩm.
Điêu khắc gỗ của làng nghề điêu khắc.
Truyền thống dư dụ thêm cơ hội.